Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Nam vừa kịp thời giải cứu 28 người bị mắc kẹt bên suối giữa núi do nước lũ dâng cao.
Vào khoảng 16 giờ chiều nay, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Nam nhận được tin báo có một nhóm gồm 23 người đi dã ngoại tại khu vực Suối Tiên thuộc xã Quế Hiệp, huyện Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam bị mắc kẹt bên trong núi do mưa lớn, nước suối dâng cao nên đề nghị giải cứu.
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã xuất một xe chỉ huy, một xe cứu nạn cứu hộ cùng 15 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Do nước dâng cao khó tiếp cận, cán bộ chiến sĩ đã hướng dẫn nhóm người ra vị trí thuận lợi, sau đó triển khai bắc thang, giăng dây giải cứu thành công, đưa 23 người đến nơi an toàn sau hơn một tiếng đồng hồ giải cứu.
Trước đó lúc 10 giờ 30 phút, có một nhóm 28 người, trong đó có 24 học sinh vừa tốt nghiệp lớp 12 của trường Trung học phổ thông Nguyễn.
Thái Bình, xã Bình Đào, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam và hai thầy giáo cùng hai cháu nhỏ đi dã ngoại tại Suối Tiên.
Đến 14 h 30 phút chiều, trời mưa lớn, nước suối dâng cao, có 5 em học sinh đi qua trước nên qua được bờ, còn lại 23 người bị mắc kẹt do nước lũ dâng cao.
Rất may khu vực này có sóng điện thoại nên gọi điện cầu cứu được lực lượng chức năng.
Phát hiện đường dây thầu đề hoạt động liên huyện với số tiền giao dịch đánh bạc hàng ngày lên đến vài trăm triệu đồng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tây Ninh đã chủ trì phối hợp với các phòng nghiệp vụ chia làm 6 tổ đột kích 6 điểm ở huyện Châu Thành, Hòa Thành và thành phố Tây Ninh để bắt quả tang và mời 15 đối tượng có liên quan về trụ sở làm việc.
Tang vật thu giữ là một xe ô tô, 9 xe mô tô, 16 điện thoại di động các loại, 15 quyển sổ ghi đề trên 190 triệu đồng và 56 viên nén màu xanh nghi là ma túy.
Tại trụ sở công an, qua test nhanh 15 đối tượng phát hiện 5 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Công an tỉnh Tây Ninh đã ra quyết định tạm giữ hình sự 9 đối tượng về hành vi đánh bạc, một đối tượng về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Kể từ 6 giờ 30 phút sáng nay mùng 6 tháng 8, tuyến Nguyễn Trãi, thành phố Hà Nội đã chính thức thí điểm phân làn phương tiện bằng giải phân cách cứng.
Dự kiến đợt thí điểm này sẽ kéo dài trong vòng một tháng, từ ngày 6 tháng 8 đến ngày 6 tháng 9.
Sau đó thì Sở Giao thông Vận tải tp Hà Nội sẽ có đánh giá để lên phương án tổ chức giao thông tiếp theo.
Trong ngày đầu tiên triển khai thí điểm thì nhiều người dân tỏ ra khá ngỡ ngàng và không ít tai nạn đã xảy ra.
Đoạn đường thí điểm phân làn dài khoảng hơn 2 km từ hầm chui Thanh Xuân đến ngã tư Sở.
Theo phương án phân làn, hai làn xe sát vỉa hè đường Nguyễn Trãi sẽ dành cho xe máy, xe thô sơ và xe buýt.
ba bốn làn sát giải phân cách giữa dành cho ô tô
Tô, việc phân làn được thực hiện bằng giải phân cách cứng như mũi tên phản quang, trụ chống va sô, hàng rào di động kết hợp hệ thống biển báo, sơn kẻ.
Do ngày đầu áp dụng thí điểm phân làn ô tô xe máy vào ngày nghỉ cuối tuần nên mật độ giao thông thấp, không xảy ra tình trạng ủn tắc giao thông.
Tuy nhiên thực tế, việc phân loại phương tiện rất khó khả thi dù đã có sự điều tiết của cơ quan chức năng.
Tôi vẫn thấy là các phương tiện vẫn đường ai nấy đi và chỉ đi đúng đường khi hầu như chỉ đi đúng đường khi mà có dải phân cách.
Còn khi mà hết dải phân cách rồi thì các phương tiện lại chập vào nhau đi lại thành một đường.
Và tôi nghĩ rằng là cái này thì thực ra nếu như mà quyết liệt làm thì chắc chắn là chúng ta sẽ thực hiện được.
Để thực hiện được, nhưng mà thực hiện được hay không thì vẫn là ý thức của các phương tiện tham gia giao thông. Cái việc mà chấp hành của.
Nhân dân của những người đi lại là chưa được tuân thủ lắm.
Có người đi bên sang bên này, sang bên kia có nghĩa là chưa quen với nề nếp. Xe máy với ô tô là.
Xe máy với ô tô là họ đi vẫn chưa đúng làn.
Có người vẫn ô tô thì đi bên đây nhưng mà xe máy lại tạt sang bên kia, có nghĩa là chưa được đúng lắm.
Có thể hiểu phần nào cho người dân bởi giải phân cách cứng này còn khá mới mẻ với nhiều người.
Thậm chí, việc xuất hiện đột ngột còn khiến không ít phương tiện gặp tai nạn dù đã có cơ quan chức năng hướng dẫn điều tiết.
Luồng giao thông và những người tham gia giao thông không được biết trước cái phân làn và không có biển hướng dẫn phân làn ngay từ đầu đường.
Từ cái đầu đường đó sau một thời gian sẽ nảy sinh.
Đấy, tai nạn.
Vì tại sao tai nạn này vừa xảy ra luôn là vì cái dải phân cách vừa mới dựng lên, không được có biển cứng cao để cảnh báo luôn.
Đây là dải phân cách cứng.
Mà đây chỉ là một cái trục phân cách cứng thôi.
Tức là một dải phân cách cứng nhưng không có biển cao để đưa lên.
Người ta không phát hiện được rằng cái biển này đang chỉ ở dưới chân biển là có dải phân cách cứng.
Mới chỉ ngày đầu tiên và mới chỉ là ngày cuối tuần thưa phương tiện.
Nhưng những bất cập đã nảy sinh không ít sau khi áp dụng thí điểm giải pháp tổ chức giao thông này.
Theo dự báo thì thứ hai đầu tuần tới, khi lưu lượng giao thông ở tuyến này trở lại như ngày thường.
Áp lực tăng lên rất lớn.
Chúng ta sẽ kiểm chứng được phần nào tính hiệu quả và khả thi của phương án tổ chức giao thông mới trên tuyến này.
Một vụ ngộ độc methanol vừa xảy ra trên địa bàn thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh khiến 8 người nhập viện.
Trong đó thì có hai bệnh nhân đã tử vong.
Bốn trong số 8 bệnh nhân này đang được điều trị tích cực tại Bệnh viện Nhân dân Gia Định.
Nhóm 8 người này là sinh viên tụ tập ăn uống tại một quán ăn trên địa bàn phường Phước Long B, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Sau đó thì những người này xuất hiện triệu chứng chóng mặt, nôn ói, đau bụng, ngất xỉu.
Một nạn nhân tử vong tại phòng trọ và một nạn nhân khác tử vong sau 30 phút nhập viện tại bệnh viện Lê Văn Việt.
Những người còn lại được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Thủ Đức và Bệnh viện Nhân dân Gia Định trong tình trạng nguy kịch.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Công an huyện Văn Yên của tỉnh Yên Bái vừa bắt giữ Vũ Văn Hùng, sinh năm 1987, trú tại xã Châu Quế Hạ, huyện Văn Yên là hung thủ gây ra vụ giết người trên địa bàn.
Tối ngày 5 tháng 8, tại thôn Cầu Vải, xã Mậu Đông, huyện Văn Yên, anh Cù Xuân Nam trú tại địa phương bị.
Đối tượng dùng dao đâm trọng thương vùng ngực.
Sau đó anh Nam được đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng, đến 19 h 30 phút cùng ngày đã tử vong.
Nhận được tin báo, công an huyện Văn Yên xác định Vũ Văn Hùng là hung thủ gây ra vụ án.
Hùng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản, vừa mới chấp hành xong hình phạt tù trở về địa phương, khi bỏ trốn vẫn cầm theo hung khí.
Công an huyện Văn Yên đã phối hợp với các phòng nghiệp vụ thuộc Công an tỉnh Yên Bái, Công an tỉnh Lào Cai và Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an tổ chức truy bắt.
Đến khoảng 22 giờ cùng ngày, đối tượng Hùng đã bị lực lượng chức năng bắt giữ khi đang trốn tại xã Sơn Hà, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Công an huyện Cao Lộc của tỉnh Lạng Sơn vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Hoàng Văn Mạnh, trú tại huyện Cao Lộc.
Về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Theo điều tra từ tháng 1 đến tháng 7 năm 2022, Hoàng Văn Mạnh kinh doanh tài chính dưới hình thức cho vay lãi nặng.
Các khách vay trực tiếp thỏa thuận với Mạnh để vay tiền, lãi suất cao từ 5,4 đến 9,1 lần so với mức lãi suất được cho phép theo quy định của pháp luật.
Trong thời gian trên thì Mạnh đã cho 4 khách vay tổng số tiền 175 triệu đồng, thu lợi bất chính số tiền 70 triệu đồng.
Quá trình khám xét tại nơi ở của đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ.
Giấy vay tiền, một quyển sổ và một điện thoại di động.
Bệnh viện Nhân dân Gia Định xác định rượu mà 8 sinh viên uống khiến cho hai người tử vong và 4 người nguy kịch.
Được làm từ methanol hay thường gọi là cồn công nghiệp.
Chất này rất độc với cơ thể con người và hoàn toàn không được dùng làm rượu thực phẩm như là ethanol.
Theo Bệnh viện Nhân dân Gia Định, qua khai thác tiền sử bệnh nhân trước khi nhập viện của 4 nạn nhân.
Mà bệnh viện tiếp nhận trong tình trạng bị ngộ độc rượu.
Ghi nhận các trường hợp này đều uống rượu không rõ nguồn gốc dẫn đến tình trạng ngộ độc methanol.
Chất này rất độc với cơ thể và hoàn toàn không được dùng làm rượu thực phẩm như ethanol.
Ngày 4 tháng 8, nhóm sinh viên gồm 8 người đi uống rượu tại một quán nhậu trên địa bàn phường Phước Long B, thành phố Thủ Đức.
Sau đó một sinh viên tử vong tại phòng trọ, những người còn lại xuất hiện triệu chứng chóng mặt, nôn ói, đau bụng, ngất xỉu.
Các sinh viên này được đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Tuy nhiên, một nạn nhân khác đã tử vong sau 30 phút nhập viện tại bệnh viện Lê Văn Việt, thành phố Thủ Đức.
6 sinh viên khác vẫn đang được các bác sĩ cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Hiện đội điều tra tổng hợp công an tp Thủ Đức đang phối hợp cùng với các đơn vị liên quan.
Khẩn trương điều tra, lấy lời khai nhân chứng, chủ quán và lấy mẫu rượu để làm rõ nguyên nhân của vụ việc.
Theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Mưa to kèm theo rông lốc, sét tại các tỉnh Lào Cai, Tuyên Quang, Yên Bái, Thái Nguyên và Trà Vinh.
Đã làm cho 6 người thương vong và gây nhiều thiệt hại tại các địa phương.
Mưa to kèm theo rông lốc, xét ngày 4, 5 tháng 8 đã làm một người chết, một người mất tích đều ở tỉnh Lào Cai.
Bốn người bị thương do xét đánh tại Lào Cai và Tuyên Quang.
Mưa lớn làm nhiều nhà bị sập, ngập, hàng trăm nhà bị hư hỏng, tốc mái tại Lào Cai, Tuyên Quang, Yên Bái, Thái Nguyên.
Để chủ động ứng phó giảm thiểu thiệt hại do mưa lớn, lốc sét, mưa đá, gió giật mạnh.
Và nguy cơ lũ, lũ quét, sạt lở đất, ngập lụt có thể xảy ra.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đề nghị các địa phương kiểm tra.
Rà soát các khu dân cư ven sông suối, đê điều, hồ đập, khu vực thấp trũng có nguy cơ cao xảy ra ngập lụt.
Lũ quét, sạt lở đất để chủ động tổ chức di rời, sơ tán người dân khi có tình huống xảy ra.
Các tỉnh, thành phố sẵn sàng triển khai các biện pháp tiêu úng, bảo vệ sản xuất, gia cố.
Bảo vệ hồ ao nuôi thủy sản, thu hoạch hoa màu.
Kiểm tra, rà soát, sẵn sàng phương án đảm bảo an toàn các hầm lò khai thác khoáng sản.
Các hồ chứa và hạ du, hệ thống đê điều.
Cơ quan chuyên môn phối hợp với cơ quan thông tin truyền thông tuyên truyền phổ biến.
Hướng dẫn kỹ năng ứng phó mưa lớn, lũ, lũ quét, sạt lở đất và ngập úng cục bộ.
Để người dân biết chủ động phòng tránh, giảm thiểu thiệt hại.